Thưa quý vị, ngày hôm nay, dưới sự điều hành của Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ.
Quốc hội đã tiến hành phiên chất vấn và trả lời chất vấn đối với Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thành Long.
Theo chương trình phiên họp, sau khi phát biểu mở đầu phiên chất vấn.
Chủ tịch Quốc hội chủ trì điều hành chất vấn nhóm vấn đề thứ nhất thuộc lĩnh vực y tế gồm.
Công tác phòng chống dịch bệnh covid mười chín thời gian qua và chiến lược phòng chống dịch.
Chiến lược vaccine trong thời gian tới.
Việc bảo đảm nguồn cung và quản lý giá xét nghiệm covid mười chín, thuốc chữa bệnh.
Trang thiết bị y tế, sinh phẩm xét nghiệm.
Giải pháp giảm thiểu sự tranh lệch chất lượng dịch vụ khám chữa bệnh.
giữa các tuyến, các vùng, miền và nâng cao năng lực của hệ thống y tế cơ sở.
Đặc biệt là ở các vùng khó khăn.
Định hướng đào tạo, sử dụng và chế độ đặc thù cho đội ngũ cán bộ y tế.
Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long trả lời chất vấn đối với nhóm vấn đề này.
Ngoài ra, Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam, Bộ trưởng các bộ Công an, Kế hoạch và Đầu tư.
Tài chính, Thông tin và Truyền thông, Khoa học và Công nghệ, Tổng thanh tra Chính phủ.
Tổng Kiểm toán Nhà nước cùng tham gia trả lời chất vấn, giải trình về những vấn đề có liên quan.
Nhận xét về phần đăng đàn lần đầu tiên của Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long trước nghị trường Quốc hội.
Đại biểu Quốc hội khóa 13, ông Lê Như Tiến cho rằng, Bộ trưởng Bộ Y tế đã trả lời thẳng thắn.
Cụ thể, không vòng vo, không báo cáo thành tích.
Cũng tại buổi chất vấn ngày hôm nay, đại biểu Trần Thị Nhị Hà, Giám đốc Sở Y tế Hà Nội, đoàn Hà Nội.
Phát biểu nêu tình hình diễn biến phức tạp của dịch bệnh tại Hà Nội hiện nay và cho biết.
Thành phố sẽ tiếp tục sẽ có điều chỉnh các biện pháp phòng chống dịch, cách ly để đảm bảo vừa thực hiện.
Đúng các quy định của Nghị quyết 128 của Chính phủ, vừa đảm bảo phù hợp với tình hình tại địa phương.
Tranh luận về công tác cách ly F1, đại biểu Trần Thị Nhị Hà, Giám đốc Sở Y tế Hà Nội cho biết.
Dựa vào các văn bản hướng dẫn của Bộ Y tế, phụ thuộc vào diễn biến tình hình dịch bệnh, năng lực y tế.
Năng lực triển khai các khu cách ly tập trung, các điều kiện cách ly tại nhà.
Từng địa phương sẽ chủ động đưa ra các phương án, giải pháp phòng chống dịch bệnh phù hợp.
Với mục đích đảm bảo an toàn, sức khỏe tốt nhất cho người dân, phòng chống sự lây lan dịch bệnh trong cộng đồng.
Đại biểu Trần Thị Nhị Hà cho rằng, Hà Nội luôn thực hiện nghiêm túc sự chỉ đạo của chính phủ.
Bộ Y tế về công tác phòng chống dịch bệnh, đặc biệt là công tác cách ly, điều tra truy vết.
Quản lý người đi từ vùng có dịch về và quản lý cách ly f một.
Trong mấy ngày gần đây, Hà Nội liên tục phát sinh các ca f trong cộng đồng không rõ nguồn lây.
Đặc biệt trong ngày hôm qua, mùng 9 tháng 11, Hà Nội ghi nhận 222 ca mắc COVID-19 mới, trong đó có 103 ca ngoài cộng đồng.
Dự báo tình hình dịch bệnh tại Hà Nội sẽ diễn biến khó lường.
Hà Nội sẽ tiếp tục có điều chỉnh các biện pháp phòng chống dịch, cách ly để đảm bảo vừa thực hiện đúng các quy định.
Của nghị quyết 128 của chính phủ, vừa đảm bảo phù hợp với tình hình tại địa phương.
Một trong những vấn đề nóng được đưa ra trong buổi chất vấn đó chính là việc cách ly y tế.
Đại biểu Nguyễn Mạnh Cường, đoàn Quảng Bình đã chất vấn Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long về chính sách cách ly ở một số địa phương.
Ông Cường nêu nhiều cử tri sống tại trung cư rất lo lắng về chính sách của một số địa phương, trong đó có thành phố Hà Nội.
Bắt buộc đưa F1 phải đi cách ly tập trung mà không xem xét theo trường hợp cụ thể.
Chẳng hạn như người đã tiêm đủ hai mũi vaccine, đeo khẩu trang, thực hiện nghiêm túc 5K nhưng chỉ cần đi chung thang máy với F.
Trong khoảng vài chục giây là đã trở thành F1 và bị bắt buộc đưa đi cách ly tập trung trong thời gian khoảng 14 ngày.
Trong khi đó, họ hoàn toàn có đủ điều kiện để tự cách ly tại căn hộ và cam kết thực hiện việc cách ly.
Cách làm này gây lãng phí về nguồn lực, dễ gây tổn hại về tinh thần, dễ lây nhiễm chéo và không phù hợp với tình hình thực tiễn hiện nay.
Bộ trưởng Nguyễn Thanh Long cho biết thời gian qua, căn cứ vào nghị quyết 128 và quyết định 4800.
Bộ Y tế đã có hướng dẫn về việc xét nghiệm, cách ly đối với những trường hợp đi từ những vùng dịch trở về.
Đối với cấp độ 3 và cấp độ 4 được phân ra làm nhiều quy định.
Thứ nhất, người đã tiêm đủ hai mũi vaccine chỉ cần theo dõi y tế ở nhà 7 ngày và xét nghiệm ngày thứ nhất.
Người đã khỏi bệnh cũng như vậy.
Những người đã tiêm mũi một vaccine thì cách ly tại nhà 7 ngày, người chưa tiêm mũi nào sẽ cách ly tại nhà 14 ngày.
Đối với những khu trung cư đông người mà tỷ lệ tiêm chủng chưa cao thì phải áp dụng hình thức cách ly tập trung hoặc cách ly tại nhà.
Đây là những điều mà Bộ Y tế đã có văn bản hướng dẫn.
Ông cũng cho biết đã đề nghị các địa phương áp dụng thống nhất thực hiện nghị quyết 128 của chính phủ.
Những ngày vừa qua, dịch COVID-19 có thêm những diễn biến phức tạp tại nhiều địa phương.
Số ca mắc có chiều hướng tăng tại một số tỉnh thành như Hà Nội, Hà Giang, Tp Hcm, Bắc Giang, Tây Ninh, Bình Dương, Cà Mau.
Điều này đã dấy lên sự lo ngại về nguy cơ bùng phát dịch nếu chúng ta không ứng phó quyết liệt.
Cùng với xu hướng nới lỏng giãn cách.
Số f tăng dần.
Số liệu từ Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch covid mười chín cho thấy trong mười ngày qua.
Số ca mắc covid mười chín trên phạm vi toàn quốc có chiều hướng tăng nhanh.
Chỉ trong mùng 8 tháng 11, hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 7.988 ca nhiễm mới.
So với mười ngày trước đó, số ca mắc mới trong vòng 24 giờ tăng hơn 2.000 ca, gấp gần 3 lần so với 20 ngày trước đó.
Trong đó tp hcm, Đồng Nai, Bình Dương tiếp tục là tâm dịch với hơn 3.100 ca.
Ngày 1 tháng 11, tp hcm chỉ có 4 phường xã thị trấn được đánh giá tình hình dịch bệnh đang ở cấp độ 3.
Nhưng đến mùng 8 tháng 11, con số này đã là 13 địa phương.
Đặc biệt số ca nhập viện còn cao hơn số ca xuất viện.
Cụ thể, ngày bốn tháng mười một, số ca nhập viện trên số ca xuất viện là một một trăm.

Ngày năm tháng mười một là 937 trên 973 trường hợp.
Ngày sáu tháng mười một là 908 trên 800 trường hợp.
Ngày bảy tháng mười một là 953 trên 533 trường hợp.
Tại Đồng Nai 7 ngày qua ghi nhận 6.705 ca, tăng 50% so với 7 ngày trước đó.
Theo đánh giá của Sở Y tế, các ca cộng đồng có xu hướng tăng mạnh với trung bình 187 ca mỗi ngày.
So với giai đoạn thực hiện chỉ thị 15 là 5 mười ca một ngày.
Các ổ dịch cộng đồng đa phần liên quan đến các doanh nghiệp sản xuất và người về từ vùng có dịch.
Tạo thành nhiều ổ dịch lây nhiễm thứ phát, giải rác trong cộng đồng.
Ở phía Bắc, Hà Nội, Hà Giang, Bắc Giang.
đang là điểm nóng COVID-19, với việc ghi nhận số ca mắc trong cộng đồng tăng nhanh với những ổ dịch phức tạp.
Ngày bốn tháng mười một, Hà Nội ghi nhận 104 ca dương tính, trong đó có 64 ca tại cộng đồng.
Ngày năm tháng mười một là 133 ca, trong đó có 61 ca cộng đồng.
Ngày sáu tháng mười một ghi nhận 93 ca, trong đó có 54 ca tại cộng đồng.
Ngày bảy tháng mười một ghi nhận 81 ca, trong đó có 45 ca tại cộng đồng.
Ngày tám tháng mười một ghi nhận 106 ca.
Trong đó có 56 ca tại cộng đồng.
Ngày chín tháng mười một ghi nhận 222 ca, trong đó có 105 ca cộng đồng.
Trong những ngày qua, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội liên tiếp phát các thông báo khẩn.
Tìm người đến các địa điểm có ca covid mười chín, trong đó có nhiều địa điểm tập trung đông người.
Như là trường học, doanh nghiệp, khách sạn, chợ, nhà hàng, quán ăn.
Vì thế, nhiều chuyên gia trong lĩnh vực y tế nhấn mạnh, các địa phương không được chủ quan.
Cần quyết liệt kiểm soát người từ vùng dịch, tiêm vaccine, hạn chế.
Tiếp xúc để chặn nguồn lây sớm, để không làm covid mười chín bùng phát.
Đồng thời các địa phương cần quản lý chặt chẽ người từ vùng dịch trở về.
Cách ly phù hợp, tổ chức xét nghiệm tất cả các trường hợp ho sốt để đánh giá nguy cơ.
Từ đó truy vết và phong tỏa hẹp nhất có thể theo phương châm nguy cơ đến đâu phong tỏa đến đó.
Đẩy mạnh tuyên truyền người dân tiếp tục thực hiện 5K, không vì đã tiêm vaccine mà lơ là.
Chủ quan, xử lý nghiêm vi phạm về phòng chống dịch.
Trước nguy cơ dịch bệnh có thể xâm nhập cộng đồng ở bất cứ đâu và thời điểm nào.
Một lần nữa cần nhắc lại, ý thức, trách nhiệm của mỗi người dân là nghiêm túc.
Tự giác thực hiện các quy định, các biện pháp phòng dịch đã được đề ra, nhất là quy định 5K.
Đó chính là thứ vaccine hiệu quả nhất để phòng tránh mọi bệnh tật mà ai cũng có thể tự trang bị cho mình.
Kính thưa quý vị, những thông tin trên cũng đã kết thúc bản tin tối ngày hôm nay.
Hiện nay, tình hình dịch bệnh vẫn đang diễn ra vô cùng phức tạp với nhiều diễn biến khó lường.
Khi số ca lây nhiễm trong cộng đồng ngày càng tăng cao.
Chính vì vậy, để bảo vệ sức khỏe của bản thân, gia đình và cộng đồng.
Thì mỗi người dân cần nâng cao hơn nữa ý thức tự giác trong phòng chống dịch bệnh.
Thực hiện đúng, đủ những khuyến cáo của Bộ Y tế.
Và đừng quên cập nhật những tin tức về tình hình dịch bệnh trên kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Còn bây giờ, xin chào và gặp lại.